Ghi nhận tốc độ tăng trưởng cao của ngành hàng không cả về số lượng hãng hàng không và số lượng máy bay mang quốc tịch Việt Nam.
Tuy nhiên, trong khi các hãng hàng không phát triển mạnh mẽ thì hạ tầng hàng không lại không theo kịp và nó tạo ra một nút thắt trong phát triển giao thông hàng không.
Đây là quang cảnh ùn tắc bên ngoài sân bay Tân Sơn Nhất.
Và đây là cảnh chật chội phía trong sân đỗ máy bay, thậm chí vào giờ cao điểm, máy bay phải đỗ cả trên lối dẫn ra đường băng.
Dưới mặt đất, mỗi chiếc máy bay phải xếp hàng từ 20 đến 45 phút để tới lượt cất cánh.
Trong khi ở trên trời, các máy bay cũng phải bay lượn khoảng 20 đến 40 phút chờ tới lượt hạ cánh.
Theo tôi thì vấn đề là các hãng bay mà đăng ký nhiều thì theo tôi đó là một cái tin vui.
Tin vui thể hiện là chúng ta tiềm lực kinh tế của chúng ta đang mạnh.
Chỉ có cái là cái hạ tầng chúng ta không theo kịp, phải không ạ? Cái cung cầu nó đang lệch quá lớn.
Hạ tầng Tân Sơn Nhất sẽ còn quá tải trầm trọng hơn khi mới đây, các hãng hàng không nhận thêm hàng chục máy bay.
Và Tân Sơn Nhất thiếu tới 270 lốt bay.
Không chỉ Tân Sơn Nhất, hiện đã có tới 7 trên 22 cảng hàng không tại Việt Nam quá tải.
Hạ tầng yếu tại các cảng hàng không là nguyên nhân khiến 2.756 chuyến bay bị chậm hoặc hủy.
Riêng 6 tháng đầu năm 2019 và các sân bay lại chuẩn bị phải đón nhận thêm tới 4 hãng hàng không mới. Dẫn đến những hiện tượng bất cập. Bất cập thứ nhất là trong quá trình mà cái.

Hoạt động kém hiệu quả. Mà khi hoạt động kém hiệu quả thì chắc chắn là lợi nhuận không có, mà lợi nhuận không có thì một vấn đề quan trọng lớn là cái thất thu.

Hãng hàng không phá sản vì hạ tầng quá tải.
Thực tế mới diễn ra tại Thái Lan.
Nếu như năm 2015, nước này có 41 hãng, thì tới nay có tới 16 hãng giải thể.
Những hãng còn lại, riêng Thai Airways, lỗ lũy kế đang là 9,2 tỷ đô la Mỹ.
Nguyên nhân đã được các chuyên gia khẳng định là do hạ tầng hàng không quá tải.
Trong khi các hãng hàng không được cấp phép ồ ạt, và đó cũng là bài học cho ngành hàng không Việt Nam.